Liên quan đến vụ 10 tàu hàng bị chìm, mắc cạn ở vùng biển Quy Nhơn do bão số 12.
Lực lượng cứu hộ đã bắt đầu hút 31 tấn dầu trên tàu Fairway 9 bị gió bão đánh giạt vào vách đá bờ biển.
Phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn. Đây là con tàu có chứa số lượng dầu lớn nhất và có nguy cơ.
Tràn dầu cao nhất trong số những tàu bị nạn ở vùng biển này.
Tàu Fairway 9 có trọng tải 4.367 tấn bị hất văng lên vách đá bờ biển thuộc phường Gành Ráng.
Thành phố Quy Nhơn. Cả 15 thành viên thủy thủ đoàn, trong đó có 9 người Trung Quốc.
Đều được người dân và bộ đội biên phòng tỉnh Bình Định cứu vớt. Đáy tàu thủng hai lỗ lớn, có nguy cơ.
Gây sự cố tràn dầu. Trên tàu gặp nạn này có 23 tấn dầu đeo và 8 tấn dầu fo. Công tác ứng cứu tàu này.
Được cơ quan chức năng đặc biệt quan tâm.
Các phương án tiến hành cứu hộ hết sức thận trọng để tránh tràn dầu ra biển.
Hoạt động hút dầu đặt dưới sự giám sát chặt chẽ của Trung tâm Quốc gia ứng phó sự cố tràn dầu miền Trung.
Theo báo cáo mới nhất của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Thuyền viên trên 8 tàu hàng bị chìm đã cứu sống được 71 thuyền viên và tìm được 11 người đã tử vong.
Hiện lực lượng cứu nạn tiếp tục tìm kiếm hai thuyền viên mất tích.
Các đơn vị triển khai trục vớt đều sử dụng phao vây dầu và kết hợp chặt chẽ với Trung tâm ứng phó sự cố tràn dầu khu vực miền Trung.
Đề phòng xảy ra sự cố môi trường.